Cùng với các địa phương trong cả nước, sáng nay tại tỉnh Hà Nam cũng đã long trọng tổ chức lễ giao nhận quân.
Dự lễ giao nhận quân tại thành phố Phủ Lý có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đợt giao quân năm nay, thành phố Phủ Lý đã lựa chọn được 217 thanh niên có đủ tiêu chuẩn về phẩm chất chính trị.
Trình độ văn hóa, sức khỏe lên đường làm nhiệm vụ.
Trong đó, số thanh niên tham gia nghĩa vụ công an nhân dân có 35 công dân.
Tại lễ giao nhận quân, ngọn lửa truyền thống đã được đại diện lãnh đạo thành phố Phủ Lý thắp lên.
Và tiếng trống mở hội giao quân đã tạo cho không khí của ngày hội tòng quân thêm hăng hái phấn khởi.
Lễ giao nhận quân năm nay được thành phố Phủ Lý tổ chức trang trọng.
Qua đó tạo tinh thần cho các tân binh ngay từ ngày đầu ra quân yên tâm thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng bảo vệ Tổ quốc.
Bảo đảm an ninh trật tự, góp phần xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp văn minh.